Công ty Vận tải Đường sắt Hà Nội đã quyết định dừng khai thác đoàn tàu chất lượng cao tuyến Hà Nội Đồng Đăng Lạng Sơn.
Nguyên nhân tạm dừng là do tàu ít khách dẫn đến thua lỗ.
Công tác bảo trì toa tàu đặc trủng này khó khăn, thiếu phụ tùng.
Do đó, tàu sẽ chỉ được đưa vào sử dụng trong các ngày cao điểm.
Và hiện nay tàu đang được cất giữ tại ga Đồng Đăng.
Tuyến đường sắt Hà Nội Đồng Đăng được đưa vào hoạt động từ tháng 5 năm hai nghìn.
Các toa xe được làm mới có bề ngoài và nội thất khác biệt so với các toa xe của ngành đường sắt hiện nay.
Rộng hơn vì chạy trên khổ đường 1,435 m, tàu Thống Nhất chạy trên khổ dày 1 m.
Nội thất bài trí rộng rãi bắt mắt.
Tần suất khai thác 4 chuyến một ngày, có hành trình 3 giờ 35 phút.
Ngành đường sắt đưa chuyến tàu này vào khai thác với mục tiêu nâng cao chất lượng phục vụ để cạnh tranh với đường bộ trên tuyến này.
Tuy nhiên, sau ngày khai trương, lượng khách không tăng vì tàu xuất phát từ ga Gia Lâm không nằm trong trung tâm Hà Nội, khó thu hút khách.
Tần suất chạy không cao bằng đường bộ.
Trong khi đó, ngành đường sắt không có những biện pháp kích cầu thu hút khách hiệu quả.